So với ngày nghỉ lễ đầu tiên ngày 30 tháng 4 thì tai nạn giao thông đã giảm cả 3 tiêu chí, giảm 13 vụ tai nạn giao thông, giảm 9 người chết và 3 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm trước, tai nạn giao thông giảm 9 vụ, giảm 12 người chết nhưng tăng 8 người bị thương.
Đây cũng là ngày mà số vụ, số người chết và bị thương giảm sâu so với số liệu tai nạn giao thông trung bình ngày trong quý 1 năm 2016.
Như vậy là qua 2 ngày đầu của đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã có 33 người chết và 43 người bị thương.
Trong 55 vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Vào lúc 13 h ngày hôm nay, kho chứa phế liệu tại tổ 11, khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa bùng lên và nhanh chóng lan rộng toàn bộ nhà kho chứa phế liệu tái chế rộng hàng nghìn mét vuông.
Khu vực nhà kho chứa các vật liệu dễ cháy như cao su, nhựa, do đó ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ nhà kho.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều nhiều phương tiện chiến sĩ đến hiện trường để tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, do toàn bộ nhà kho chứa các vật liệu dễ cháy khiến công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Toàn bộ nhà kho với diện tích hàng nghìn mét vuông đã bị lửa thiêu dụi hoàn toàn.
Lực lượng chức năng cùng với sự hỗ trợ của người dân đã nỗ lực ngăn chặn đám cháy lan sang các khu vực lân cận.
Còn tại Bến Tre cũng vào khoảng 13 giờ chiều nay, một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà đã bị công an huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre triệt phá.
Tại khu đất của nhà ông Đoàn Văn Miếng ở xã Sơn Phú, huyện Giồng Trôm.
Ập vào địa điểm trên, cơ quan chức năng đã tạm giữ số tang vật gồm 2 con gà tre, 8 bộ cựa sắt, 15 điện thoại di động.
Xe mô tô cùng số tiền gần 14 triệu đồng, lập biên bản xử lý 15 đối tượng có liên quan.
Tụ điểm đá gà này là do ông Miếng đứng ra tổ chức, hoạt động gần 3 tháng nay, thu hút nhiều đối tượng tại địa phương.
Và từ nơi khác đến tham gia đá gà gây mất an ninh trật tự.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm những tin tức đáng chú ý của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những chương trình tiếp theo trên ANTV. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.